Thưa quý vị, từ đêm ngày hôm qua 12 tháng 11, nhiều tỉnh thành ở phía Bắc miền Trung đã có mưa lớn khi không khí lạnh mạnh tràn xuống, kết hợp với gió đông trên cao.
Dự báo khu vực Nghệ An sẽ mưa lớn hết ngày hôm nay, 13 tháng 11.
Tại Hà Tĩnh thì mưa đến ngày mai 14 tháng 11, có nơi mưa rất to trên 150 mm.
Còn tại khu vực Quảng Bình đến Phú Yên, mưa to kéo dài từ ngày hôm nay đến thứ.
Khả năng xuất hiện một đợt lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Đỉnh lũ sẽ lên báo động 1 đến trên báo động 2.
Các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi lên báo động 2 đến trên báo động 3.
Đề phòng xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ miền Trung, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có công điện yêu cầu các địa phương thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng tránh ứng phó để giảm thiểu thiệt hại.
Thưa quý vị, trong sáng nay thì trên địa bàn xã Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một trận lũ quét bất ngờ, cuốn trôi toàn bộ cây trồng, vật nuôi của hai hộ dân.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Công an xã đã kịp thời di rời hai hộ, 6 nhân khẩu đến nơi tránh trú an toàn.
Và để chủ động ứng phó với mưa lớn và các tình huống bất ngờ, toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng, nhất là các địa bàn thường xuyên xảy ra ngập lụt, sạt lở, sẵn sàng phương án ứng phó.
Duy trì 100% quân số, ứng trực bắt đầu từ ngày hôm nay để kịp thời hỗ trợ cho người dân.
Sinh sống ở khu dân cư Khe Cạn đã hơn 10 năm nay.
Mỗi mùa mưa lũ đến, anh Vũ lại tất bật chạy lụt.
Toàn bộ vật dụng trong nhà đều được kê dọn lên cao.
Dù có kinh nghiệm và chủ động hơn trong việc ứng phó, nhưng mỗi mùa lũ đi qua, những người dân sống ở nơi đây lại càng thêm chật vật.
Cũng rút kinh nghiệm là nhiều năm nay thì tôi mới hàn mấy cái kệ này hết mình chống lũ.
chúng tôi làm hôm nay
Mưa là ngập, mưa là ngập.
Không biết lớn hay nhỏ là mưa ngập đó.
Lớn quá thì lên cao như vậy, còn thấp quá thì cũng lúc nhà này.
Thấu hiểu và chia sẻ nỗi vất vả của người dân.
Từ đêm qua đến chiều nay, công an các phường cùng đoàn thể tại khu dân cư thường xuyên xảy ra tình trạng ngập lụt.
Như Thanh Khê Tây, Chính Gián quận Thanh Khê, Hòa Khánh Nam, Hòa Minh quận Liên Chiểu.
Tăng cường xuống địa bàn giúp đỡ người dân kê cao, dọn dẹp vật dụng sinh hoạt, rà soát các hộ cần di dời.
Phong tỏa là kê cao đồ đạc lên hết.
Sau đó là nhà nào mà nguy cơ mà cao mà không ở chịu được thì lên nhà người thân hoặc là đăng ký lên trường Lê Văn Tám.
Bây giờ là bộ đội Phú Lộc á, biên phòng á, với lại phường là chuẩn bị hết rồi.
Trừ tới chiều mà có mưa lớn là di tản trước 6 giờ tối.
Cái túi là khó, vất vả, nước lên là khó di tản.
Tại các khu vực nguy cơ ở trên địa bàn ngập lụt ở trên địa bàn phường Thanh Khê Tây.
Thì gần như là những cái đợt mưa lớn thì là sẽ dẫn đến ngập.
Từ đó thì công an phường đã luôn luôn chủ động.
Thứ nhất là đề ra các phương án để chúng ta tùy theo cái mực nước lên.
Chúng ta kích hoạt theo các phương án 1 hoặc phương án 2.
Đối với phương án 1 thì sẽ như thế nào thì đã có cái lộ trình cụ thể.
Hiện toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng phương án để ứng phó với mưa lớn.
Tình huống nguy hiểm có thể xảy ra.
Căn cứ vào tình hình thực tế, công an các đơn vị địa phương sẽ vận dụng các phương án cấp độ ứng phó phù hợp.
Tất cả phương tiện trang thiết bị, quân số ứng trực đều được quán triệt tinh thần.
Sẵn sàng để triển khai nhiệm vụ phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ. Thì lực lượng cảnh sát khu vực là lực lượng gần với nhân dân nên người ta nắm bắt được các cái hộ dân, các cái điều kiện thiết yếu khi nước dâng lên, nhất là.
Ở những cái khu vực trũng có cái nhà cho thuê trọ cũng như cái hệ thống điện mà nó khó khăn thì trong quá trình đó thì lực lượng cảnh sát vực là chủ động nắm trước. Sau đó khi có tình huống xảy ra thì lực lượng cảnh sát quận sẽ phối hợp với lại anh em công an phường và lực lượng dân quân, dân phố, dân phòng sẽ huy động và để ra điều tiết cho nó phù hợp với lại tình hình thời tiết. Công an các phường đến thời điểm này cũng sẵn sàng phương án di dời, sơ tán nhân dân trong vùng ngập lụt.
Trên tinh thần chủ động ứng phó, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chuẩn bị sẵn các địa điểm là trường học.
Nhà văn hóa làm nơi tránh trú cho người dân trong những ngày mưa lớn kéo dài.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, ngày hôm nay Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tạm giữ Phạm Cao Trí, 39 tuổi, trú tại tỉnh Tiền Giang để lấy lời khai điều tra về vụ lái ô tô gây tai nạn liên hoàn.
Trên đường Nguyễn Văn Tăng, phường Long Thạnh Mỹ khiến cho một người tử vong.
Kết quả điều tra của cơ quan công an, tại thời điểm xảy ra tai nạn, tài xế Trí có nồng độ cồn trong máu.
Trí khai nhận vào chiều ngày 12 tháng 11 đã nhậu với một số người bạn tại trung cư.
Ở đường Nguyễn Xiển, thành phố Thủ Đức, cách nơi xảy ra vụ tai nạn khoảng 1 km.
Như đã thông tin vào lúc 16 h ngày 12 tháng 11, xe ô tô 7 chỗ lưu thông trên đường Nguyễn Văn Tăng.
Khi đến đoạn giao với đường 15, ô tô này đã va chạm với ô tô loại 7 chỗ và một xe bán tải đang chạy theo hướng ngược lại.
Sau khi va chạm, ô tô lao sang làn đường ngược chiều rồi tông liên tiếp vào ba xe máy.
Vụ tai nạn liên hoàn khiến các phương tiện hư hỏng.
Cô gái đi xe máy tử vong tại chỗ và một số người bị thương phải.
Nhập viện cấp cứu.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào khoảng 11 h 30 phút trưa ngày hôm nay.
Tại một công ty chuyên sản xuất đồ gỗ đóng trên địa bàn phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Tại thời điểm này, ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội trong nhà xưởng rộng hàng nghìn mét vuông.
Lửa nhanh chóng bao trùm nhà xưởng khiến công nhân bỏ chạy thoát thân.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Dương.
Và thành phố Tân Uyên đã điều động nhiều xe cứu hỏa chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường để triển khai công tác dập lửa.
Do nhà xưởng chứa nhiều chất dễ cháy nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 12 h 20 phút cùng ngày, ngọn lửa mới cơ bản được khống chế.
Vụ hỏa hoạn tuy không gây thiệt hại về người.
Song toàn bộ nhà xưởng cùng với nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Đắk Lắk cũng vừa ra quyết định khởi tố.
Để điều tra về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Đối với Nguyễn Khắc Hùng, 50 tuổi.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ea Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyễn Khắc Hùng tự ý điều chỉnh đối tượng được cấp đất trái quy định.
Theo điều tra ban đầu, năm 2010, Ủy ban nhân dân huyện Buôn Đôn.
Có phê duyệt dự án mở rộng khu giãn dân cho 196 hộ tại Buôn Giang Pong.
Với tổng diện tích quy hoạch 30 hectare.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện.
Hùng đã tự ý điều chỉnh đối tượng được thụ hưởng.
Và tổ chức giao đất cho các hộ dân ngoài phương án sử dụng đất.
Từ năm 2010 đến năm 2012, Hùng đã thành lập hội đồng.
Tổ chức phân lô, bốc thăm và giao đất cho 129 hộ dân.
Nằm ngoài danh sách theo phương án đã được Ủy ban nhân dân huyện phê duyệt.
Trong đó có nhiều hộ là cán bộ công chức viên chức.
Có trường hợp là người nhà của Hùng.
Hành vi lạm quyền của Hùng đã gây thiệt hại cho nhà nước.
Với tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Theo thời điểm định giá vào năm 2010.
Và hiện vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý trách nhiệm của 14 thành viên còn lại.
Trong hội đồng 147 và các cá nhân khác có liên quan theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long cũng mở phiên tòa hình sự xét xử.
Sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Lan, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại thành phố Vĩnh Long về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng 20 h 45 phút ngày 23 tháng 5, lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Trên quốc lộ 1 khu vực xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình.
Thì phát hiện Lan điều khiển xe mô tô lưu thông theo hướng Vĩnh Long đi Cần Thơ.
Có biểu hiện nghi vấn nên dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra thì thu giữ 6 bịch ni lông chứa bột màu trắng.
Tất cả đều là chất ma túy có trọng lượng hơn 300 gram.
Được biết thì Lan đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Lan.
Giam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên vừa triệt phá thành công chuyên án.
Đấu tranh với các đối tượng có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bắt tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Từ đầu tháng 7 năm 2023, công an huyện Võ Nhai phát hiện một số đối tượng.
Tại xã Liên Minh, huyện Võ Nhai có biểu hiện tàng trữ sử dụng vũ khí quân dụng.
Và xác lập chuyên án để đấu tranh.
Đến ngày 9 tháng 11, công an huyện phối hợp với công an xã Liên Minh.
Tiến hành khám xét khẩn cấp địa điểm chỗ ở của hai đối tượng là Bàn Phúc Kim.
Và Bàn Phúc Lâm đều trú tại xóm Nác, xã Liên Minh.
Lực lượng công an thu giữ một khẩu súng cùng với 5 viên đạn và hai vỏ đạn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đó là vũ khí quân dụng.
Các đối tượng cùng nhau sử dụng để săn bắn thú rừng. Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an.

Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đình Huy, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phố Phủ, thị trấn Khói Châu, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng này cao 1m62 và có sẹo lõm cách 1 cm trên đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đám Bạc.
Xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.